Hội đồng bình chọn đã lựa chọn được 18 doanh nghiệp và 68 sản phẩm thuốc để trao danh hiệu Ngôi sao thuốc Việt lần thứ hai. Đây cũng chính là những.
các sản phẩm thuốc tham gia chương trình phải được bộ y tế cấp giấy đăng ký lưu hành

một lên sản phẩm thuốc đóng vai trò chủ đạo trong chiến lược sản xuất kinh doanh

Y tế đã ban hành quyết định số 3981 QĐ-BIT ban hành quy chế bình chọn và bộ tiêu chí bình chọn doanh nghiệp sản xuất thuốc và sản phẩm thuốc đạt danh hiệu ngôi sao thuốc Việt lần thứ hai. Đến hết ngày 29 tháng 12 năm
có chứng minh tính an toàn hiệu quả khi sử dụng và góp phần quan trọng
trong chăm sóc sức khỏe cộng đồng bảo đảm chất lượng không ảnh hưởng đến sức khỏe
của tiêu dùng được công bố giá đúng quy định
ba lên sản phẩm thuốc được triển khai kinh doanh tuân thủ đúng các quy định của pháp luật
Về sản xuất, bảo quản, phân phối và kinh doanh dược phẩm theo các tiêu chuẩn thực hành tốt. 6. Thực hiện đúng các quy định khác của pháp luật liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, doanh nhân. 7. Có thời gian hoạt động kể từ khi được cấp có thẩm quyền quyết định thành lập doanh nghiệp và cấp đăng ký kinh doanh từ 5 năm trở lên. 8. Thực hiện tốt các chính sách.

Lợi nhuận hàng năm của doanh nghiệp. 2. Là sản phẩm thuốc có thời gian lưu hành và phát triển lâu dài, có chứng minh tính an toàn hiệu quả khi sử dụng và góp phần quan trọng trong chăm sóc sức khỏe cộng đồng, bảo đảm chất lượng, không ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng, được công bố giá đúng quy định. 3. Là sản phẩm thuốc được triển khai kinh doanh tuân thủ đúng các quy định của pháp luật về sản xuất, bảo quản, phân phối và kinh doanh dược phẩm theo các tiêu chuẩn thực hành tốt. 4. Là sản phẩm được triển khai kinh doanh thực hiện đúng các quy định khác của pháp luật có liên quan.
sáu lên sản phẩm được triển khai kinh doanh thực hiện đúng các quy định của pháp luật có liên quan
bảy lên sản phẩm được triển khai kinh doanh thực hiện đúng các quy định của pháp luật có liên quan